Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng đoàn công tác của Bộ Y tế.
Đã đến kiểm tra tình hình sốt xuất huyết tại tỉnh Đắk Lắk.
Đây là tỉnh có số lượng bệnh nhân mắc sốt xuất huyết tăng cao, diễn biến phức tạp nhất ở Tây Nguyên hiện nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã trực tiếp đến kiểm tra tình hình sốt xuất huyết.
Tại thôn 2 và thôn 3, xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là xã mà bệnh sốt xuất huyết bùng phát mạnh nhất của tỉnh Đắk Lắk từ đầu mùa mưa đến nay.
Theo thống kê của trạm y tế xã, trên địa bàn xã hiện có 4 ổ dịch tại các thôn 1, 2, 3 và thôn 7.
Khiến hơn 50 người mắc sốt xuất huyết, tăng gấp 50 lần so với năm 2009.
Và đến thăm hỏi động viên gia đình chị Hoàng Thị Nguyệt, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trong xã đã tử vong vào ngày 25 tháng 6 vừa qua do sốt xuất huyết.
Đây là trường hợp đầu tiên tử vong do sốt xuất huyết trong năm nay.
Ở tỉnh Đắk Lắc.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo các cấp chính quyền, ngành y tế địa phương.
Huy động các ban ngành đoàn thể thành lập các tổ đội diệt long quăng, bọ gậy.
Tổng vệ sinh môi trường ở các khu dân cư, đồng thời đẩy mạnh công tác truyền thông.
Nâng cao nhận thức của người dân, phát huy vai trò của cộng tác viên y tế.
Trong việc hướng dẫn người dân diệt loang quăng, bọ gậy, tập huấn nâng cao kỹ năng phát hiện.
Chuẩn đoán và điều trị bệnh cho các cán bộ y tế, đảm bảo đầy đủ vật tư.
Trang thiết bị, hóa chất phục vụ công tác cấp cứu và điều trị bệnh tại các bệnh viện.
Nhằm hạn chế tối đa trường hợp mắc, không để dịch bùng phát ra diện rộng.
Theo số liệu thống kê của Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, đến thời điểm hiện nay.
Bệnh sốt xuất huyết đã lan rộng đến 145 trên 184 xã, phường, thị trấn.
Ở tất cả 15 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh với hơn 3.000 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó có một trường hợp đã tử vong.
Sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Cũng đã đến thăm và kiểm tra công tác khám chữa bệnh cho các bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột.